Sáng nay, đội quản lý thị trường số 2, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Yên đã thu giữ 5 tấn đường kính trắng có nguồn gốc nước ngoài nhưng không có nhãn phụ bằng tiếng Việt.
Số đường này được phát hiện khi trên đường vận chuyển trên xe tải do lái xe Nguyễn Đình Ngọc, sinh năm 1973, trú tại Thừa Thiên Huế điều khiển, từ tỉnh Quảng Trị đến thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên để tiêu thụ.
Lái xe đã không chứng minh được nguồn gốc của 4,5 tấn đường.
Từ đầu tháng 10 đến nay, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Yên đã liên tiếp phát hiện và thu giữ hơn 41 tấn đường không có hóa đơn chứng tử hợp pháp.